Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, từ ngày 5 đến mùng 7 tháng 4, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã có chuyến thăm Trung Quốc.
Đây là chuyến công du đầu tiên của ông Macron tới Trung Quốc kể từ năm 2019 và là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của bà von der Leyen kể từ khi nhậm chức cách đây hơn 3 năm.
Thông điệp gì từ chuyến đi lần này của hai nhà lãnh đạo châu Âu? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong chuyên mục Thế giới đa chiều ở phần sau của bản tin.
Còn bây giờ là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Giới chức Burkina Faso thông báo ít nhất 44 dân thường đã thiệt mạng trong một cuộc tấn công của các nhóm.
Khủng bố có vũ trang tại hai ngôi làng ở miền đông bắc nước này, gần biên giới với Niger.
Con số thương vong dự kiến có thể còn tiếp tục tăng.
Sau các nước láng giềng Mali và Niger từ năm 2015, Burkina Faso cũng bị cuốn vào vòng xoáy bạo lực do các nhóm thánh chiến có quan hệ với Al-Qaeda và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng gây ra.
Khiến hơn 10 người thiệt mạng và khoảng 2 triệu người phải di tản trong nước.
Tháng 2 vừa qua, Tổng thống chuyển tiếp Ibrahim Traore khẳng định quyết tâm bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ.
Theo đó tiến hành cuộc chiến chống các phần tử thánh chiến hiện đang kiểm soát khoảng 40% diện tích nước này.
Còn tại Nigeria, ít nhất 80 người, chủ yếu là phụ nữ và trẻ em ở bang Zamfara đã bị một nhóm tay súng bắt cóc.
Bang Zamfara là điểm nóng về các vụ bắt cóc đòi tiền chuộc do các nhóm vũ trang tiến hành nhằm vào các ngôi làng xa xôi hẻo lánh.
Người dân địa phương cho biết các nhóm vũ trang đã tấn công hàng trăm cộng đồng dân cư trên khắp Tây Bắc Nigeria.
Trong những năm gần đây, trong khi các chiến binh Hồi giáo vẫn tiến hành các cuộc tấn công ở phía đông bắc nước này.
Vụ bắt cóc mới nhất xảy ra vào ngày 7 tháng 4 ở làng Wanzamai thuộc khu vực Safe ở bang Zamfara.
Những người bị bắt cóc chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Cảnh sát hiện đang phối hợp với các lực lượng dân quân địa phương để tìm cách giải cứu các nạn nhân.
Hàng chục nghìn người Israel đã một lần nữa tham gia các cuộc biểu tình trong ngày hôm qua.
Nhằm phản đối kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Bất chấp việc an ninh nước này đang được siết chặt sau hai vụ tấn công chết người trước đó một ngày.
Tại trung tâm Tel Aviv, đám đông biểu tình đã bắt đầu bằng lễ cầu nguyện cho các nạn nhân trong những vụ tấn công trước đó.
Khẳng định sẽ tiếp tục biểu tình cho đến khi kế hoạch cải cách bị dẹp bỏ.
Trong khi đó, tại khu vực quanh thánh đường Al-Aqsa ở Jerusalem.
Hàng chục nghìn tín đồ Hồi giáo dự kiến sẽ tham gia các buổi cầu nguyện tối.
Giữa lúc có nhiều quan ngại về các đợt bố ráp ban đêm của cảnh sát.
Tiếp sau vụ hàng loạt rocket.
Nã về phía Israel cũng như các đợt không kích đáp trả của nước này vào Gaza và khu vực miền nam Liban.
Thủ tướng Netanyahu đã huy động lực lượng cảnh sát biên phòng dự bị.
Và ra lệnh quân đội siết chặt các chốt kiểm soát an ninh để ngăn chặn bất ổn.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu và Mỹ đã kêu gọi các bên kiềm chế.
Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út thông báo nhóm quan chức nước này đã đến Iran.
Để thảo luận về việc mở lại các cơ quan đại diện ngoại giao tại nước Cộng hòa Hồi giáo.
Đây là những động thái mới nhất nhằm hiện thực hóa thỏa thuận khôi phục quan hệ hai nước đã ký vào hồi tháng trước.
Theo Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út, giới chức hai bên sẽ thảo luận về những thủ tục.
Nhằm mở lại đại sứ quán của Ả Rập Xê Út tại Tehran và lãnh sự quán tại Mashhad.
Sau nhiều năm thù địch gây căng thẳng trong khu vực Trung Đông, hôm 10 tháng 3.
Iran và Ả Rập Xê Út bất ngờ công bố một thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian.
Nhằm khôi phục quan hệ giữa hai cường quốc trong khu vực này.
Theo đó, hai bên cam kết mở lại các đại sứ quán và các cơ quan đại diện.
Tại mỗi nước trong vòng 2 tháng, cũng như thực hiện những thỏa thuận hợp tác.
Kinh tế và an ninh đã ký kết cách đây hơn 20 năm.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ vừa đưa ra cảnh báo.
Đối với đội ngũ bác sĩ cũng như các cơ quan y tế của nước này.
Đề phòng nguy cơ lây nhiễm virus Marburg, loại virus hiếm gặp, nguy hiểm như virus Ebola.
Cảnh báo trên được đưa ra sau khi dịch virus Marburg bùng phát.
Ở Guinea Xích Đạo và Tanzania.
Tính tới ngày 7 tháng 4, tại Mỹ chưa ghi nhận ca nhiễm virus Marburg nào.
Và không nước nào khác trên thế giới báo cáo có dịch Marburg.
Nhưng CDC cho hay vẫn phát cảnh báo nhằm cung cấp thông tin về những đợt bùng phát dịch này.
Để nâng cao nhận thức về nguy cơ dịch bệnh lây lan tới Mỹ.
Hôm 21 tháng 3, Bộ Y tế Tanzania thông báo 8 ngư dân nước này đã nhiễm virus Marburg.
Trong đó 4 người đã tử vong.
Còn ở Guinea Xích Đạo, từ ngày 7 tháng 2 tới nay đã có 14 ca nhiễm virus Marburg.
Được xác nhận và 10 người trong số đó đã tử vong.
Hiện không có bằng chứng hai ổ dịch ở Tanzania và Guinea Xích Đạo có liên hệ với nhau.
Và dường như đó là hai ổ dịch riêng rẽ.
Do virus lây lan từ động vật sang người. CDC đã gửi nhân viên tới hai nước châu Phi này.
Để trợ giúp chống dịch.
Thưa quý vị, tuần qua sự kiện Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đến thăm Trung Quốc.

Luận quốc tế đặc biệt quan tâm trong bối cảnh sự kỳ vọng của Liên minh châu Âu EU.
Và mối quan hệ với Trung Quốc ngày càng gia tăng.
Bên cạnh việc tập trung nâng cao quan hệ với Trung Quốc trong vấn đề đầu tư.
Phát triển kinh tế, năng lượng xanh, công nghệ hay số hóa.
Châu Âu còn đặt kỳ vọng vào việc tìm kiếm cách tiếp cận chung với Trung Quốc.
Trong vấn đề Ukraine, qua đó kiềm chế sức mạnh từ Nga.
Chuyên mục Thế giới đa chiều của ANTV ngày hôm nay sẽ bàn luận.
Về những nỗ lực của EU trong việc tăng cường quan hệ với Trung Quốc.
Cũng như những ảnh hưởng của mối quan hệ này đến trật tự thế giới.
Với sự tham gia bình luận của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Công Tuấn.
Chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Sau chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Tây Ban Nha cuối tuần trước.
Ngay trong tuần này, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã đến thăm Trung Quốc.
Và ngay sau đó sẽ là chuyến thăm của cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại EU.
Trong một động thái chưa được xác nhận.
Thủ tướng Italia được cho là cũng đang chuẩn bị đến thăm Trung Quốc.
Liên tiếp các chuyến thăm gần đây của các nhà lãnh đạo EU tới Trung Quốc.
Đã cho thấy vị thế của Trung Quốc đối với châu Âu nói riêng.
Và trật tự toàn cầu nói chung.
Từ chỗ coi Trung Quốc là đối thủ cạnh tranh chiến lược.
Trong lĩnh vực kinh tế và công nghệ.
Châu Âu giờ đây đã phải nhìn nhận lại và coi Trung Quốc là đối tác của mình.
Mục tiêu của cái chuyến thăm này là có hai mục tiêu chính.
Mục tiêu thứ nhất tức là hợp tác.
Và mục tiêu thứ hai tức là.
Muốn thăm dò những cái động thái của Trung Quốc.
Của lãnh đạo Trung Quốc trong vấn đề cuộc chiến Nga-Ukraine.
Và ngầm nghĩa là kéo Trung Quốc trở lại con đường trung lập.
Không nghĩa là liên kết chặt chẽ với Nga.
Đặc biệt là các nước EU rất là e sợ.
Rằng Trung Quốc sẽ cung cấp vũ khí, khí tài và cơ sở vật chất.
Trong cuộc chiến Nga Ukraine. Trong chuyến thăm vừa qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã chứng kiến một loạt thỏa thuận được ký kết giữa các tập đoàn kinh tế của hai nước.
Trong lĩnh vực năng lượng, hàng không, công nghệ xanh.
Những thỏa thuận này được kỳ vọng giúp Pháp giảm thâm hụt thương mại lớn với Trung Quốc.
Trong bối cảnh kinh tế Pháp nói riêng và châu Âu nói chung khá ảm đạm.
Nền kinh tế của Liên minh châu Âu trong những năm vừa qua là.
Đặc biệt là sau cái cuộc khủng hoảng tài chính.
Kinh tế toàn cầu thì cho đến nay là cái nền kinh tế nó trì trệ.
Và hiện nay ở Liên minh châu Âu là cái lạm phát là lên đến hai con số.
Có những nước là thậm chí đến 20%.
Vì lạm phát cao như thế, tăng trưởng thì không cao.
Trong khi đó cái cuộc chiến Nga Ukraine thì EU đã mất đi.
Một cái nguồn cung năng lượng và lương thực.
Bởi vậy cho nên là họ rất cần đấy, cài đặt lại cái mối quan hệ với Trung Quốc.

Trong khi đó, tại cuộc gặp ba bên giữa Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Pháp và Liên minh châu Âu.
Cũng đề cao vai trò của Trung Quốc trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình.
Cho cuộc xung đột Ukraine.
Về cuộc chiến do Nga phát động tại Ukraine.
Chúng tôi mong muốn luật pháp quốc tế cần phải được tôn trọng.
Và chúng tôi nghĩ rằng những điểm nổi bật mà ngài đã nêu ra.
Có khả năng cho phép xây dựng một giải pháp hòa bình khả thi.
Giải pháp có thể chấp nhận được với người dân Ukraine.
Là tôn trọng chủ quyền, an ninh và toàn vẹn lãnh thổ của họ.
Chúng tôi cũng mong muốn Trung Quốc không cung cấp trực tiếp.
Hoặc gián tiếp bất kỳ thiết bị quân sự nào cho Nga.
Vì tất cả chúng ta đều biết rằng việc cung cấp vũ khí cho Nga.
Là vi phạm luật pháp quốc tế và điều đó sẽ gây tổn hại đáng kể.
Cho mối quan hệ của chúng ta.
Không chỉ dừng lại ở đó, chuyến thăm Trung Quốc của nhà lãnh đạo Pháp.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Còn phát đi một thông điệp về tình đoàn kết.
Nhằm dập tan bất kỳ hy vọng nào của Trung Quốc.
Muốn lợi dụng sự khác biệt ngay trong lòng châu Âu.
Đặc biệt khi hiện tại có nhiều quan điểm khác nhau.
Trong nội bộ châu Âu về vấn đề đối ngoại với Trung Quốc.
Khi các cường quốc châu Âu như Pháp, Đức.
Có lợi ích khác biệt rất lớn so với các nước Đông Âu hay Baltic.
Trong mối quan hệ với Trung Quốc.
Trên thực tế, Trung Quốc là đối tác thương mại lớn thứ hai của EU sau Mỹ.
Và EU là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc.
Do đó đây là mối quan hệ không thể tách rời.
Và có ảnh hưởng trực tiếp đến cục diện kinh tế thế giới.
Cũng như trật tự thế giới mới.
Vì thế nỗ lực củng cố mối quan hệ của EU với Trung Quốc.
Là việc làm cấp thiết hiện nay của khối.
Đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế châu Âu.
Cũng đang phải hứng chịu những tác động nặng nề của lạm phát và suy thoái.
Quan hệ giữa EU và Trung Quốc đang trải qua giai đoạn sóng gió nhất.
Trong khoảng 3 thập kỷ trở lại đây.
Bắt đầu bằng các thay đổi về nhận thức chiến lược của Liên minh châu Âu.
từ cuối năm hai nghìn mười chín
Khi khối này lần đầu tiên công khai xác định Trung Quốc là đối thủ hệ thống.
Kéo theo đó là các chính sách ngày càng cứng rắn hơn của EU với Trung Quốc.
Mà đỉnh điểm là việc EU lần đầu sau gần 3 thập kỷ.
Tiến hành trừng phạt Trung Quốc vì vấn đề Tân Cương hồi tháng 2 năm 2000.
Động thái đó của EU đã vấp phải các biện pháp trả đũa leo thang quyết liệt hơn.
Từ phía Trung Quốc, khiến quan hệ song phương lao dốc trầm trọng.
Và hiệp định đầu tư đầy tham vọng mà hai bên đã đàm phán xong.
Cũng bị đóng băng cho đến nay.
Sau một giai đoạn không có động thái đáng kể nào để cải thiện quan hệ.
Đồng thời, các tiếp xúc trực tiếp bị ngăn cách bởi các hạn chế đi lại thời COVID-19.
Các nhà lãnh đạo châu Âu hiện nay nhận thức được rằng.
Dù muốn hay không, họ cũng không thể hành động trên phạm vi toàn cầu.
Mà không có sự tương tác với Trung Quốc.
Một siêu cường kinh tế, trên thực tế đã trở thành một cực quyền lực không thể bỏ qua.
Không phải ngẫu nhiên mà hội nghị thượng đỉnh tháng 3 năm 2023 vừa qua.
Các nước Liên minh châu Âu đều cho rằng.
Phải nghĩa là cài đặt lại mối quan hệ với Trung Quốc.
Thế bây giờ tổng quy mô nền kinh tế của Trung Quốc là đứng thứ hai.
Chỉ có sau Mỹ thôi. Đấy. Thế.
Và cái thứ hai nữa là từ khi mà Trung Quốc thực hiện cái chính sách mới.
Về cái chống lại Covid.
Thì bây giờ là về mặt thương mại, đầu tư, hợp tác quốc tế.
Về kinh tế của Trung Quốc là phát triển rất tốt.
Vị thế của Trung Quốc bây giờ là rất cao.
Đấy, bởi vì các nước Liên minh châu Âu phải công nhận giải quyết vấn đề toàn cầu.
Không thể không có Trung Quốc.
Trung Quốc bây giờ là một cực của thế giới.
Và thu hút tất cả các cái quốc gia trên thế giới, đặc biệt là những cái nước đang phát triển.
Tôi tin rằng quan hệ EU-Trung Quốc đang tốt đẹp, nhưng vẫn còn có thể tốt hơn nữa.
Chúng ta có quan hệ đối tác chiến lược, nhưng chúng ta vẫn cạnh tranh với nhau.
Do những khác biệt về hệ thống chính trị.
Dù vậy, cạnh tranh vẫn phải công bằng và ôn hòa.
Hợp tác giữa EU và Trung Quốc đặc biệt quan trọng.
Để duy trì ổn định và an ninh trên quy mô toàn cầu.
Chúng ta cần cạnh tranh, chứ không phải là đối đầu.
Về chiến lược lâu dài hơn, các chuyến đi đến Trung Quốc của nhiều lãnh đạo cấp cao châu Âu.
Cũng nằm trong nhận thức của khối này.
Đó là muốn xây dựng một con đường vừa hợp tác vừa cạnh tranh với Trung Quốc.
Chứ không đi theo hướng đối đầu toàn diện như Mỹ.
Đặc biệt, trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Trung.
Ở mức thấp nhất trong thời gian gần đây.
Châu Âu muốn tìm cách cân bằng và hài hòa mối quan hệ giữa Trung Quốc và đồng minh Mỹ.
Tôi cho rằng là cái mối quan hệ giữa Mỹ với Trung Quốc, như tôi đã nói là nói chung.

eu cũng rất muốn thông qua sự hợp tác với trung quốc
để nghĩa là cân bằng hơn mỹ eu và trung quốc
Các quan chức châu Âu đều nhận định rằng cách tiếp cận này tới nay vẫn không thay đổi.
Những gì đang xảy ra ở châu Âu hiện nay và cách EU xác định mối quan hệ với Trung Quốc trong tương lai.
Sẽ định hình các mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương với các đồng minh chủ chốt ở châu Âu.
Vâng, vẫn còn quá sớm để khẳng định các kết quả đạt được từ loạt chuyến thăm Bắc Kinh của giới chức châu Âu.
Tuy nhiên, có thể thấy rằng các động thái đang diễn ra phản ánh một sự dịch chuyển mới trong quan hệ EU-Trung Quốc.
Mặc dù vậy, chắc chắn rằng sự dịch chuyển ấy cũng sẽ không nằm ngoài việc hợp tác sâu rộng.
Cũng như kiềm chế những tác động từ sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc đối với Liên minh châu Âu EU.
Đến đây bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.